Thưa quý vị, ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng Tráng Thị Sò về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, tại địa phận bản Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ.
Đối tượng Tráng Thị Sò sinh năm 1990 bị phát hiện bắt quả tang.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 40 túi ma túy, khoảng 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng với một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.